Những ngày vừa qua, nắng nóng kéo dài, vùng ảnh hưởng chiều thuộc các huyện như Hậu Lộc, Hoàng Hóa, Nga Sơn đã bị nhiễm mặn.
Ảnh hưởng đến việc lấy nước ngọt cho các trạm bơm vùng ven biển.
Chủ động khắc phục nguồn nước nhiễm mặn, công ty thủy lợi Bắc Sông Mã đã tận dụng mọi nguồn nước ngọt tranh thủ bơm trữ vào đồng.
Thả phai đắp đất để giữ nước trong kênh tiêu, sông nội đồng, đồng thời ngăn mặn xâm nhập vào đồng.
Phân công nhân sự thường trực 24 trên 24 giờ tại các trạm bơm và cửa lấy nước dọc sông Lèn, sông Mã.
Năm phút đo độ mặn tại các cửa cống lấy nước một lần để khi có nguồn nước ngọt là tranh thủ vận hành hết công suất các trạm bơm.
Các huyện liên quan cũng tập trung chỉ đạo các xã tiếp tục nạo vét kênh dẫn, quản lý nguồn nước ngọt tưới tiết kiệm.
Hiệu quả, chuẩn bị máy bơm dầu để chống hạn cục bộ.